Sáng nay 13 tháng 6, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Rất nhiều đại biểu đóng góp ý kiến về phương án xử lý tài sản thu nhập không giải trình được một cách hợp lý về nguồn gốc.
Theo ý kiến của một số đại biểu, việc xác định tính hợp lý của nguồn gốc tài sản nói chung là vấn đề rất phức tạp.
Về mặt pháp lý, theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, thì trách nhiệm chứng minh tội phạm thuộc về nhà nước.
Do đó, không thể mặc nhiên coi tài sản không giải trình được hợp lý về nguồn gốc là tài sản do phạm tội tham nhũng mà có để tịch thu bằng biện pháp hình sự. Trước hết phải làm rõ thế nào là giải trình không hợp lý. Hiện nay trong điều kiện.

Do vậy, nhiều khả năng dẫn đến việc tranh luận, thậm chí khiếu nại kéo dài. Ở đây cần làm rõ thế nào là không giải trình được một cách hợp lý.
Do việc đánh giá hợp lý hay không hợp lý phụ thuộc nhiều vào ý chí chủ quan của người đánh giá.
Do vậy, pháp luật cần có quy định mang tính nguyên tắc trong trường hợp này.
Mặt khác, đề nghị làm rõ trong trường hợp sau khi nhà nước đã thu thuế đối với phần tài sản thu nhập kê khai không trung thực.
Hoặc tài sản thu nhập tăng thêm mà người có nghĩa vụ kê khai không giải trình được một cách hợp lý.
Mà người này sau này lại bị truy cứu trách nhiệm về hành vi tham nhũng và bị tịch thu khối tài sản tham nhũng trên.
Thì số thuế mà họ đã nộp trước đó được xử lý như thế nào?
Họ có được khấu trừ hay hoàn trả không?
Cần làm rõ các tiêu chí cụ thể thế nào là có dấu hiệu rõ ràng về việc kê khai tài sản thu nhập không trung thực.
Không minh bạch và thế nào là giải trình một cách không hợp lý?
Tuy nhiên, cũng có đại biểu cho rằng chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát tài sản cá nhân thông qua thu nhập cá nhân hàng tháng.
Về thu nhập cá nhân hiện nay thì chúng tôi được biết là được quản lý hết sức khoa học và chính xác.
Như chúng tôi và nhiều vị đại biểu Quốc hội đã được thăm cái Tổng cục Thuế.
Và chúng ta đã thấy một cái hệ thống quản lý rất chặt chẽ.
Vậy tại sao chúng ta không yêu cầu có thêm một điều kiện quy định phải khai thuế thu nhập cá nhân?
Của tất cả các vị có ở vị trí có khả năng tham nhũng hàng năm ở trong bổ sung vào điều 38 trong dự thảo luật.
Nếu biết con số cụ thể này thì người dân cũng như các cơ quan có chức năng có thể dễ dàng giám sát.
Theo dõi. Không có lý do gì mà thu nhập thuế cá nhân một năm chỉ có khoảng 1 đến 2 triệu.
Mà người đấy vẫn có thể mua được nhà, mua được xe.
Đây là lần đầu tiên chúng ta đặt vấn đề xử lý tài sản không giải trình được hợp lý về nguồn gốc.
Và là vấn đề lớn có liên quan đến quyền sở hữu tài sản, là quyền cơ bản của công dân được hiến định.
Nên nhiều đại biểu cho rằng việc xử lý theo phương án nào cần được cân nhắc rất thận trọng.
Có bước đi phù hợp để vừa đáp ứng yêu cầu phòng chống tham nhũng, vừa bảo đảm quyền cơ bản của công dân.